Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thành phố Thủ Dầu Một.
Phát hiện triệt xóa một tụ điểm ma túy tại một quán cà phê, thu giữ số lượng lớn ma túy, một khẩu súng, đạn và nhiều tăng vật khác.
Qua nắm tình hình địa bàn đối tượng chiều ngày 15 tháng 12 tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Các trinh sát đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Huy Xuân Lộc sinh năm 1995.
Đang ở tại khu phố 2 phường Tân Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, có hành vi tàng trữ ma túy, tang vật thu giữ là hai gói ma túy tổng hợp.
Đối tượng Lộc khai nhận mua ma túy đá tại quán cà phê Thanh Nghiêm thuộc phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương với giá gần 3 triệu đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp quán cà phê này.
Do đối tượng Hồ Trọng Niệm sinh năm 1979 làm chủ, công an đã phát hiện Niệm và bốn đối tượng khác đang sử dụng ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 14 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 82,8 gram.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiến hành khám xét nơi ở của Võ Trung Trực.
Trú tại phường Đa Cao, quận 1, tp Hồ Chí Minh, thu giữ 6 gói ni lông chứa ma túy dạng tinh thể.
Hai gói ni lông có chứa ma túy dạng viên, một khẩu súng ngắn bằng kim loại màu đen.
Cùng với 16 viên đạn và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Tổng trọng lượng ma túy thu giữ của các đối tượng là hơn 512,3 gram.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Đào Thủy Trung.
Tuổi, quê ở tỉnh Bình Thuận để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Trung bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an phường An Bình thành phố Biên Hòa bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhằm mục đích bán cho người nghiện tại khu phố 7 phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ 7 gói màu đen bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp có trọng lượng khoảng 40 gram.
Còn tại tỉnh Kiên Giang, Công an huyện Tân Hiệp đang tiến hành điều tra làm rõ vụ nhóm thanh thiếu niên mang súng và hung khí.
Đi giải quyết mâu thuẫn để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 12, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên mang hung khí tụ tập trước một quán cà phê để giải quyết mâu thuẫn.
Thu giữ một khẩu súng nghi là vũ khí quân dụng, 39 viên đạn bằng kim loại, một số hung khí nguy hiểm khác.
Lực lượng công an đã tiến hành tạm giữ ba đối tượng gồm Trần Văn Phúc sinh năm 2006, Võ Minh Khải sinh năm 2007 và Lê Văn Sang sinh năm 2005.
Theo lời khai ban đầu.
Do Phúc và Sang có mâu thuẫn với một số đối tượng khác nên chiều tối ngày 14 tháng 12, Phúc, Khải và Sang đã mang theo một khẩu súng và hung khí đến quán cà phê để giải quyết.
Tại đây các đối tượng đã mang súng và hung khí để thị uy thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Khám xét nhà Phúc, lực lượng công an thu giữ thêm một vỏ đạn và một số dụng cụ dùng để chế kim hỏa cho súng.

Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây buôn lậu thuốc bảo vệ thực vật từ Campuchia về Việt Nam, quy mô rất lớn, trên 500 tấn hàng hóa.
Trước đó, đầu tháng 6 năm 2023, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện trên địa bàn tỉnh đang lưu thông số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật không có tên trong danh mục được phép sử dụng tại Việt Nam.
Trên bao bì ghi tiếng nước ngoài, thể hiện nguồn gốc xuất xứ từ Thái Lan, Campuchia, có dấu hiệu là hàng nhập lậu.
Vào cuộc điều tra, phòng cảnh sát kinh tế phát hiện đối tượng Triệu Quang Long, chú huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk là một đầu mối phân phối.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, tối 17 tháng 6, tại đường Phùng Hưng, thành phố Buôn Ma Thuột, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã dừng kiểm tra xe ô tô do Long điều khiển, phát hiện 200 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật không có hóa đơn chứng từ.
Đấu tranh mở rộng, Long khai mua số hàng trên của một người sinh sống tại Campuchia.
Sau đó, thông qua Nguyễn Dân Phụng là nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại du lịch và vận tải quốc tế Phước An, chi nhánh Sài Gòn, có địa chỉ tại quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh, vận chuyển về Việt Nam.
Từ tháng 2 năm 2023 đến khi bị bắt, Long đã đặt mua gần 10.000 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật từ Campuchia với tổng số tiền trên 560 triệu đồng.
Cán bộ chiến sĩ đi xâm nhập thực tế qua các cửa khẩu.
Từ Hà Tĩnh.
Con Tum, Gia Lai, Bình Phước và Tây Ninh. Thì đội đã xác định đối tượng Triệu Quang Long đã có hành vi là qua Campuchia là mua bán thuốc bảo vệ thực vật mà không được phép lưu hành tại Việt Nam để bán thu lợi bất chính.
Ngay sau khi củng cố đầy đủ chứng cứ, ngày 7 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an tiến hành bắt khám xét nơi ở.
Nơi làm việc của Phụng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu cơ quan điều tra làm rõ, từ năm 2022 đến tháng 7 năm 2023, Phụng đã tiếp nhận 532 đơn hàng vận chuyển thuốc bảo vệ thực vật từ Campuchia về Việt Nam với tổng khối lượng trên 500 tấn.
Tiếp tục mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tạm giữ thêm 3 đối tượng trong đường dây là Nguyễn Trường Vũ, giám đốc chi nhánh công ty Phước An, Nguyễn Ngọc Đạt, chú tỉnh Tây Ninh và Lý Văn Thảo, chú tỉnh Bình Phước.
Trong 2 năm gần đây thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Như là Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và lãnh đạo công an tỉnh thì phòng cảnh sát kinh tế đã nỗ lực đấu tranh với các loại tội phạm về tham nhũng kinh tế, chức vụ, buôn lậu, môi trường.
Và mới đây nhất thì phòng cảnh sát kinh tế cũng đã phát hiện cái tội phạm mới trên địa bàn là tội buôn lậu và vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Và đây là nguồn thuốc phải nói rằng là thẩm lậu từ Campuchia về.
Và có thể nói là các cái vụ án về buôn lậu rất là khó khăn.
Cái việc mà bắt các đối tượng ở các cái tỉnh khác thì hết sức là khó khăn.
Vì phải phối hợp với tỉnh bạn, thứ hai là phải đảm bảo công tác bí mật.
Đây là vụ buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới đầu tiên mà Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện khởi tố từ trước đến nay.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can 5 đối tượng về các hành vi buôn lậu và vận chuyển trái phép hàng hóa, tiền tệ qua biên giới.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chỉ riêng năm 2023, toàn quốc đã phát hiện 2.354 vụ mua bán, vận chuyển pháo trái phép, bắt giữ hơn 3.000 đối tượng, thu giữ hơn 40.000 kg pháo.
Càng gần thời điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật về pháo diễn biến càng phức tạp, đặc biệt là hoạt động chế tạo, sản xuất.
Thời gian vừa qua trên toàn quốc, lực lượng chức năng thông qua tuần tra kiểm soát, lập chuyên án đấu tranh đã phát hiện bắt giữ hàng chục vụ việc có liên quan đến các hành vi tàng trữ, sản xuất, vận chuyển trái phép, thu giữ số lượng lớn các loại pháo nổ.
Và điều đáng nói là nhiều vụ tai nạn từ mức độ nghiêm trọng đến đặc biệt nghiêm trọng do hành vi chế tạo pháo nổ đã xảy ra tại một số địa phương để lại hậu quả đau lòng.
Thực trạng đáng lo ngại này chính là lời cảnh báo để các cơ quan chức năng, các cấp có thẩm quyền có sự đánh giá nghiêm túc và tăng cường.
Các giải pháp nhằm đấu tranh ngăn chặn, phòng ngừa hành vi vi phạm về sản xuất và buôn bán trái phép pháo nổ.
Liên tiếp thời gian qua trên địa bàn cả nước đã xảy ra nhiều vụ sản xuất, mua bán trái phép pháo hoa, pháo nổ, gây ra những hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Mới đây nhất, vào ngày 7 tháng 12 tại Ninh Bình đã xảy ra vụ nổ do chế tạo pháo khiến hai người chết và một trẻ em bị thương.
Đối tượng Nguyễn Văn Linh, trú tại thị trấn Bình Minh, huyện Kim Sơn, đã thuê nhà và lên mạng tìm hiểu cách chế tạo pháo.
Sau đó, Linh thuê hai người phụ nữ ở cùng huyện đến nhà chế tạo pháo bán trong dịp Tết.
Khoảng 17 giờ ngày 7 tháng 2, khi đang ráp ngòi nổ và đóng gói thì xảy ra vụ nổ khiến hai phụ nữ tử vong, một cháu bé ngủ trong phòng bị thương.
Trước đó vào ngày 18 tháng 11, tại địa bàn xã Đỉnh Bàn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh cũng xảy ra vụ nổ lớn trong căn bếp của một hộ dân, khiến một người chết và hai người bị bỏng nặng.
Nguyên nhân được xác định, ba nạn nhân trong quá trình chế tạo pháo dẫn đến phát nổ. Tình trạng mà sản xuất.
Tự sản xuất pháo nổ và đăng lên mạng để hướng dẫn cho người khác thực hiện, rồi đăng lên mạng để mua bán pháo nổ ở trên mạng này.
Thì cái này thì khi mà nổ thì nó sẽ tạo ra một cái sức công phá cũng tương đối lớn.
Hậu quả thường thường là sẽ bị lát tay, chân và gây bỏng mặt, rồi gây bỏng ngực, chân tay.
Thì tất cả các vụ tai nạn về pháo thì đều gây ra như vậy.
Nhất là các pháo tự chế.
Các cháu bé tự chế thì cái hậu quả nó gây ra là cái năm nay là tương đối nhiều và cũng đã để lại hậu quả chết người.
Tại Thanh Hóa, ba đối tượng tại huyện Nông Cống đã thiết kế một căn hầm bí mật ngay trong nhà để làm nơi sản xuất pháo nổ.
Cơ quan công an đã thu giữ tại căn hầm 54,8 kg các loại chất bột tạo màu cho pháo.
10 kg các hạt tạo màu cho pháo, 2,2 kg thuốc nổ, 7 kg ống pháo bằng giấy.
Thiết bị làm hạt tạo màu cho pháo và làm dây cháy.
Chậm cùng nhiều đồ vật, tài liệu khác có liên quan dùng cho việc sản xuất pháo.
Đặc biệt, thời gian gần đây, nhận thấy nhu cầu của người dân với loại pháo hoa do nhà máy Z121.
Bộ Quốc phòng sản xuất tăng cao.
Các đối tượng đã tung ra thị trường hàng trăm hộp pháo giả nhãn mác pháo của nhà máy để bán ra thị trường, đánh lừa người tiêu dùng.
Dàn bé thì 20-30 nghìn, còn dàn to thì anh ấy cho 50.
Thì bảo là phá quốc phòng thì không sao.
Có nguồn gốc sản xuất nhưng mà em thì cũng nghi nghi rồi.
Anh bán như này là chắc chắn sẽ kiểu gì cũng sai pháp luật.
một trăm linh ống thì nhà máy cũng chưa sản xuất thêm một trăm linh ống
Hiện nay nhà máy chỉ sản xuất loại 25 ống và loại 36 ống.
Còn tất cả các loại giàn mà kích thước cỡ ống nhiều hơn thì hiện nay nhà máy chưa sản xuất cái loại đấy. Cái này thì.
Chúng tôi khẳng định đây là cái hàng nhái nhãn mác của nhà máy.
Và thực tế là những cái sản phẩm này nhà máy còn chưa sản xuất trên thị trường họ đã có rồi.
như vậy có thể thấy là nhà máy đã sản xuất
Trong khoảng một tháng qua, các vụ tàng trữ, mua bán, sản xuất pháo.
Ngày càng phức tạp, khó lường, gây ra nhiều hệ lụy.
Thực tế này đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ, quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Đồng thời cần đẩy mạnh tuyên truyền đến người dân trước vấn nạn pháo nổ cuối năm.
Có thể thấy rằng là càng vào thời điểm cuối năm, giáp Tết Nguyên đán.
Thì tội phạm sản xuất, mua bán, tàng trữ pháo nổ càng gia tăng hoạt động.
Với nhiều chiêu trò và thủ đoạn tinh vi.
Do đó, bên cạnh việc tăng cường các giải pháp đấu tranh xử lý nghiêm.
Đối với các hành vi vi phạm trong lĩnh vực này thì rất cần có những giải pháp khác.
Hiện nay các cơ quan chức năng đang tăng cường tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Về Nghị định 137/2020 NDCP của Chính phủ để mọi tầng lớp nhân dân.
Hiểu rõ những hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
Đặc biệt là hành vi chế tạo, sản xuất pháo đang gây ra những hệ lụy đau lòng trong thời gian qua.
Mới đây, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Và nhà máy Z121 Bộ Quốc phòng đã có buổi làm việc bàn về giải pháp tăng cường.
Bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống cháy nổ trong hoạt động sản xuất kinh doanh pháo hoa.
Tại cuộc họp, đại diện phía nhà máy cho biết, trước sự gia tăng các vụ việc làm giả.
Nhãn hàng pháo hoa của Z121, nhà máy đã chủ động thay đổi mẫu mã, phương thức sản xuất.
Quản lý chặt chẽ từ nhà máy đến đại lý nhằm ngăn chặn nguồn pháo giả xâm nhập thị trường.
Gây ra những hệ lụy khó lường cho người sử dụng.
Ngoài nạn pháo giả thì những hành vi sản xuất, chế tạo pháo đang gây ra những hệ lụy khôn lường.
Hầu hết các đối tượng và cũng chính là nạn nhân trong các vụ chế tạo pháo đều trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Do thiếu hiểu biết, không lường hết hiểm họa do pháo nổ gây ra.
Nên các em đã làm thực hiện theo những hướng dẫn chế tạo pháo trên mạng.
Để rồi người mất mạng, kẻ mang thương tật suốt đời. Em cũng đã nghe rất nhiều việc của pháo rồi.
Em nghĩ là nó sẽ không đến với mình, nhưng mà không may nó lại đến như này.
Em cảm thấy rất là buồn.
Cháu học làm pháo ở trên mạng TikTok thứ.
Xong bắt đầu làm để bán kiếm tiền 5.000 quả, quả to 8.000. Từ đầu.
Từ đầu cháu biết làm này nguy hiểm nhưng cháu vẫn làm.
Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội cũng đã tham mưu cho lãnh đạo bộ và trực tiếp chỉ đạo.
Hoặc là cái.
Phòng quản lý hành chính ở công an các địa phương phối hợp với nhà trường.
Để tuyên truyền cho các cháu học sinh, để các cháu học sinh nhận thức được.
Và từ bỏ cái việc mà tự lên mạng mua hóa chất về để sản xuất pháo.
Ngoài cái việc mà chỉ đạo các địa phương như vậy.
Cục Cảnh sát quản lý hành chính cũng phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Xây dựng các cái phóng sự về cái hậu quả của việc chế tạo pháo.
Đấy, để gửi cho 63 địa phương để phát hành xuống cho các công an.
Các cơ sở để tuyên truyền ở trong các cái trường học.
Để cho các cháu học sinh nhìn trực quan các cái hình ảnh.
Để từ bỏ cái việc mà sản xuất pháo.
Thời điểm này, các cơ quan chức năng đang vào cuộc quyết liệt đấu tranh.
Ngăn chặn các hành vi vi phạm về pháo nổ.
Tuy nhiên, hơn lúc nào hết, các bậc phụ huynh cần quản lý chặt chẽ con em mình.
Bởi qua các vụ việc xảy ra cho thấy.
Các em đều tìm cách giấu cha mẹ và một nhóm bạn cùng nhau chế tạo pháo.
Và hậu quả xảy ra rất đau lòng.
Về phía nhà trường cũng cần tăng cường giáo dục.
Nâng cao nhận thức cho các em về những hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
Và những mối hiểm họa do pháo gây ra.
Công an tp Hcm đã tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trấn áp tội phạm ngay ngày đầu ra quân.
Cho đợt cao điểm, các đơn vị nghiệp vụ và công an các quận huyện đã lập được nhiều chiến công xuất sắc.
Theo đó, mở đầu cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ ba nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự với lãi suất lên đến 900% một năm.
Khi người vay không đủ tiền đóng lãi, các đối tượng nhắn tin dọa và đánh người nhà người vay.
Với quyết tâm cao nhất mang lại bình yên cho người dân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố đã huy động cán bộ chiến sĩ.
Tập trung truy xét, đồng thời xác minh thông tin lai lịch những người vay tiền.
Để mời làm việc nhằm làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng. Thực hiện mệnh lệnh của Bộ Công an thì ban giám đốc ngay từ đầu.
Phòng sự điều tra cơ bản, làm tốt công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình. Và ngày hôm nay, ngày ra quân đầu tiên thì phòng sự đã triệt phá 3 chuyên án về tín dụng đen, bắt giữ 15 đối tượng. Xác định được là ngay ngày đầu tiên ra quân chúng tôi phải tập trung triệt phá để tạo cái động lực và cái tiên phong.
Cho lực lượng hình sự cả thành phố nói chung và lực lượng phòng hình sự nói riêng. Ghi nhận tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh, trong đêm đầu tiên ra quân tối 15 tháng 12, tổ 363 Công an quận 12 tuần tra trên địa bàn phường Tân Chánh Hiệp, quận 12.
Thủ, tổ công tác phát hiện hai thanh niên điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra. Qua kiểm tra phát hiện trong túi quần của thanh niên tên Vũ Văn Hậu, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tỉnh Hưng Yên, có một túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy.
Qua khai thác nhanh, đối tượng khai nhận túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Vừa bị phát hiện là ma túy đá, tiến hành test nhanh đối tượng dương tính với ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong cao điểm này, tổ 363 Công an quận 12 đã bố trí lực lượng tuần tra.
Trên các tuyến đường trọng điểm.
Ngoài nhiệm vụ chính là tập trung phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Tổ 363 còn tuần tra, kiểm soát cơ động, kết hợp chốt chặn.
Tại các điểm phức tạp về an ninh trật tự. Lực lượng 363 có lực lượng có kế hoạch riêng, kế hoạch tuần tra. Thì theo thực hiện cái lễ ra quân sáng nay thì lực lượng 363 đêm nay cũng đã đồng loạt cắm trại và ra quân để mà tuần tra công khai những mặt đường.
Tấn công mạnh các loại tội phạm trên đường phố, trong đó đặc biệt chú trọng với các tội phạm là xâm phạm sở hữu, trong đó là trộm cắp, cướp giật, cướp tài sản và đặc biệt là số thanh thiếu niên gây rối trên đường phố.
Mà sử dụng các xe phân khối lớn, trong đó là những xe độ chế thay đổi đặc trưng.
Kiểm tra bắt xử lý nhiều đối tượng liên quan đến ma túy, tàng trữ công cụ hỗ trợ.
Nói chung là những cái hành vi mà vi phạm pháp luật là xử lý nghiêm.
Chiến công nối tiếp chiến công, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triệt phá đường dây phù phép gần 4.000 xe gian thành xe mới xuất xưởng, tung ra thị trường.
Khởi tố bắt giam 8 đối tượng.
Công an quận Tân Bình cũng vừa bắt giữ nhiều đối tượng sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Những kết quả trên trong ngày đầu ra quân đã cho thấy tinh thần kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Không ngại nguy hiểm, gian khổ để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân của toàn lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 15 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre cho biết đang phối hợp cùng với Công an thành phố Bến Tre.
Khẩn trương điều tra, củng cố hồ sơ, xử lý nhóm đối tượng đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Vào rạng sáng cùng ngày, nhận được tin báo của quần chúng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh và Công an thành phố Bến Tre.
Cùng các đơn vị liên quan đã bắt quả tang tại nhà bà Nguyễn Ngọc Điệp có nhiều người đang tập trung tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức chơi lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Thấy công an ập vào, các con bạc liền bỏ chạy tán loạn.
Tuy nhiên, 39 đối tượng cả nam lẫn nữ, trong đó có hai đối tượng là chủ nhà đã bị bắt giữ, lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường mà trên người số đối tượng này, cơ quan công an đã thu giữ 3 hộp xí ngầu, số tiền trên 157 triệu đồng.
Bốn xe mô tô, 28 điện thoại di động cùng một số tan vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vai trò của từng đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán.
Ngày 15 tháng 12, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Tân Bình đã phối hợp cùng với công an phường 15 quận Tân Bình.
Kiểm tra hành chính và phát hiện một số đối tượng sử dụng ma túy tại số nhà 87 117 5 Nguyễn Sĩ Sách, phường 15, quận Tân Bình, tp Hcm.
Tại phòng phía trước lầu 2, lực lượng công an phát hiện 5 đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Chính.
Nguyễn Trung Tính sinh năm 2002, Đỗ Văn Hẹ sinh năm 2004, Nguyễn Minh Hồng sinh năm 1993 cùng ngụ tỉnh Bình Định.
Và Hờ Ngõ Nie sinh năm 2003, ngụ tỉnh Đắk Lắc, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ một đĩa sứ trắng hình tròn và một thẻ nhựa xanh.
Một ống hút được quấn bằng tờ tiền mệnh giá 10.000 đồng nằm trên khay nhựa đỏ, một máy chiếu đèn và một loa bluetooth.
Xét nghiệm nhanh Nguyễn Ngọc Chính, Đỗ Văn Hẹ, Nguyễn Trung Tính, Hờn Ngõ Nie đều dương tính với ma túy.
Qua làm việc, cả bốn đối tượng đều thừa nhận mua ma túy và thuê phòng từ Nguyễn Hữu Lanh.
với giá 2 triệu 800 ngàn đồng để cùng nhau sử dụng ma túy.
Ngày 15 tháng 12, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt ra quân kiểm tra hàng loạt các quán bar, nhà hàng phức tạp.
Về an ninh trật tự. Qua kiểm tra các cơ sở trên, hầu hết những điểm bị kiểm tra đều vi phạm.
Các quy định về thời gian hoạt động, vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tối ngày 15 tháng 12, hàng trăm cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an quận 1.
Và các đơn vị nghiệp vụ khác bất ngờ ập vào một số quán bar trên địa bàn quận 1 để kiểm tra hành chính.
Thời điểm cơ quan công an ập vào, có hơn 150 khách đang sử dụng dịch vụ của nhà hàng.
Trong đó có hàng trăm người vừa uống rượu bia lắc lư theo nhạc.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng đã yêu cầu 34 đối tượng nghi vấn sử dụng chất ma túy đi kiểm tra.
Nhiều người trong số này có thái độ chống đối, không đồng ý làm theo yêu cầu của lực lượng chức năng để trì hoãn việc về trụ sở.

nhà ở chung thị hà tây gia liner nói rằng vào tháng hai vào tháng một
Kiểm tra các cái dịch vụ nhạy cảm trên địa bàn thành phố thì phát hiện các cái lỗi vi phạm như.
Quán bar, beer club thường là vi phạm những cái lỗi là quá giờ, có một số đối tượng sử dụng ma túy.
Trong cơ sở và bàn giao cho công an quận và công an phường. Trong cao điểm tấn công trấn áp tội.
Phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn từ ngày 15 tháng 12, ban giám đốc công an thành phố Hồ.
Chí Minh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức đã đồng loạt.
Ra quân kiểm tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố, trong đó tập trung vào các điểm có.
Nguy cơ mất an ninh trật tự cao như quán bar, vũ trường, karaoke, beer club.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố thì phòng cảnh sát quản lý hành chính về.
Trật tự xã hội Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tham mưu ban giám đốc xây dựng kế hoạch về mở cao.
Điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm trên địa bàn thành phố liên quan đến các loại hình kinh.
Doanh dịch vụ văn hóa phức tạp và các loại hình kinh doanh dịch vụ nhạy cảm. Thì phòng cảnh sát quản.
Lý hành chính đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ tiến hành rà soát, nắm tình hình và lập danh sách các cơ.
Sở kinh doanh, nhất là nhà hàng biến tướng sang karaoke, thì chúng tôi đã lập danh sách 209 cái cơ sở và 40.
Quán bar kinh doanh là phức tạp về an ninh trật tự. Và qua kiểm tra này thì chúng.
Tôi cũng tăng cường cái công tác để tuyên truyền cho chủ các cơ sở kinh doanh chấp hành nghiêm các.
Quy định của pháp luật về cái hoạt động kinh doanh trên địa bàn thành phố và tự giác chấp hành.
Việc một số tụ điểm kinh doanh dịch vụ có điều kiện cố tình ngó lơ để khách sử dụng ma túy và.
Các chất kích thích cũng là một trong những nguyên nhân làm gia tăng số người nghiện trên địa bàn.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự. Do đó, để ngăn chặn những vi phạm này, lực lượng công an thành phố.
Tăng cường kiểm tra để phòng ngừa và ngăn chặn vấn nạn, đặc biệt trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán năm nay.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa làm rõ nhiều đối tượng giả danh y bác sĩ, tư vấn quảng cáo không đúng sự thật.
Về tác dụng của thuốc chữa bệnh, bán khoảng 80.000 đơn hàng cho hơn 20.000 người với giá cao gấp mấy chục lần giá gốc.
Thu lợi bất chính gần 75 tỷ đồng.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp những địa điểm liên quan của công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Long Dược tại Hà Nội do cặp vợ chồng tên Nguyễn Thị.
Hiền, chú Lào Cai và Đặng Văn Thắng, chú huyện Phú Xuyên, Hà Nội quản lý.
Công an tỉnh Bắc Giang thu giữ 287 thùng cát tông chứa các loại thuốc, 68 hộp bộ máy tính và laptop các loại.
Bảy điện thoại và các giấy tờ liên quan. Vụ việc tiếp tục được điều tra.
Với hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, Lê Văn Nguyên, bác sĩ chuyên khoa 1 và Hồ Đắc Tuấn, nhân viên.
Khoa dược. Cả hai cùng công tác tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Theo kết quả điều tra từ tháng 1 năm 2023 đến nay, Lê Văn Nguyên đã lạm dụng chức vụ là bác sĩ khám bệnh.
Kê đơn thuốc khống hoặc kê tăng số lượng hoặc thêm các loại thuốc vật tư y tế nhằm mục đích chiếm đoạt thuốc bảo hiểm y tế của bệnh viện.
Với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Quá trình này có sự tham gia giúp sức của Hồ Đắc Tuấn. Khám xét nơi làm việc, nhà riêng của các bị can, thu giữ nhiều chứng cứ liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua hình thức đăng ký dự thi cuộc thi tìm kiếm tài năng hiện nay không còn là hình thức lừa đảo mới.
Khi gần đây xuất hiện ngày càng nhiều những vụ việc liên quan đến hình thức lừa đảo này.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã nhận được phản ánh từ ban tổ chức Festival Piano Talent toàn quốc 2024 về việc có một số tổ chức cá nhân lợi dụng uy tín cuộc thi để lập trang fanpage giả mạo nhằm chiếm đoạt lừa tiền của phụ huynh.
Cuộc thi piano mở rộng toàn quốc Festival Piano Thailand 2024 do Viện Phát triển Giáo dục và Văn hóa Việt Nam phối hợp cùng Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức vào ngày 28 tháng 10 vừa qua.
Cuộc thi đã chính thức được công bố.
Là sân chơi hoàn toàn mới dành cho trẻ em thuộc lứa tuổi từ 5 đến 18 tuổi, được tổ chức rộng khắp trên toàn quốc.
Ngay sau khi có thông tin về cuộc thi, một số đối tượng đã mạo danh là phóng viên của VTV để mời gọi phụ huynh đăng ký tham gia cuộc thi với chi phí 800.000 đồng một người.
Hiện tại, ban tổ chức khẳng định không có những thành viên đó và không hợp tác tổ chức với Đài Truyền hình Việt Nam, kênh VTV3 như thông tin các đối tượng lừa đảo đã đăng tải.
Các đối tượng đã tham gia nhóm Gia lô và nhắn tin lôi kéo nhiều phụ huynh để lừa đảo số tiền lớn.
Ban tổ chức đã đặt ra cái tiêu chí đây là một tổ chức vì trẻ em, yêu piano và không đặt mục đích lợi nhuận từ cuộc thi này.
Cho nên là cái lệ phí chúng tôi thu của học sinh là cố định là 800.000 một cháu và cái kinh phí này 100% được sử dụng cho việc tổ chức.
Giải thưởng của chúng tôi thì cũng chỉ mang tính chất khích lệ cho những bạn đạt cái thành.

Dẫn lên đến hàng trăm triệu đồng để thu hút phụ huynh đăng ký cho con em tham gia.
và bên cạnh số những tiền mặt nhỏ như thế thì sẽ có cả giấy chứng nhận của ban tổ chức hiện vật của chương trình nữa
Triệu đồng. Họ thêm vào mình một thêm mình.

phụ huynh nào muốn tham gia thì chuyển tiền tham gia thử thách
Em được hoàn tiền rồi đấy chị ạ. Em đang sợ lừa đảo.
Không biết phải không em được hoàn hai lần tiền rồi.
Thì mình nghĩ là à, trong này có phụ huynh thật.
Thì mình cũng nghĩ là không mảy may, mình cũng không cảnh giác gì.
Có một phụ huynh chụp lại là đã được hoàn lại 100, 200 triệu.
Thì mình cứ nghĩ là chắc là người ta được hoàn tiền thật thì mình bắt đầu mình tham gia.
Thì mình lại chuyển tiếp tục mình chuyển thêm một số tiền nữa là khoảng 85 triệu vào để người ta hoàn lại cái số tiền kia cho mình.
Đến nay, ban tổ chức cuộc thi Festival Piano Thailand toàn quốc 2024 đã gửi đơn đến các cơ quan chức năng.
Tố giác hành vi lợi dụng.
Đánh cắp, sử dụng hình ảnh, video và danh tiếng của cuộc thi với mục đích lừa đảo khai thác thông tin của phụ huynh và thu lệ phí thi.
Ban tổ chức nhắn nhủ tới các bậc phụ huynh cần tìm hiểu kỹ trước khi đăng ký cho con em tham gia.
Phụ huynh có thể gọi điện đến số hotline của cuộc thi để xác nhận hoặc hỏi lại chính giáo viên dạy trực tiếp các em để đăng ký đúng địa chỉ.
Tránh tình trạng phụ huynh tự tìm hiểu, tự đăng ký rất dễ bị lợi dụng.
Hơn ai nhất là chúng ta hãy bảo vệ chính mình.
Là những người mà tiêu dùng.
Là những người mà tham gia những cái event, những cái sự kiện, những cuộc thi thông thái.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây buôn lậu thuốc bảo vệ thực vật từ Campuchia về Việt Nam, quy mô rất lớn, trên 500 tấn hàng hóa.
trước đó đầu tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba qua công tác nắm tình hình
phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đắk lắk vừa triệt phá thành công một đường dây bôn lậu thuốc bảo vệ thực vật từ campuchia về việt nam quy mô rất lớn trên năm trăm linh tấn hàng hóa
Tỉnh Đắk Lắk phát hiện trên địa bàn tỉnh đang lưu thông số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật không có tên trong danh mục được phép sử dụng tại Việt Nam.
Trên bao bì ghi tiếng nước ngoài, thể hiện nguồn gốc xuất xứ từ Thái Lan, Campuchia, có dấu hiệu là hàng nhập lậu.
Vào cuộc điều tra, phòng cảnh sát kinh tế phát hiện đối tượng Triệu Quang Long, chú huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk là một đầu mối phân phối.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, tối 17 tháng 6, tại đường Phùng Hưng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã dừng kiểm tra xe ô tô do Long điều khiển.
Phát hiện 200 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật không có hóa đơn chứng tử.
Đấu tranh mở rộng, Long khai mua số hàng trên của một người sinh sống tại Campuchia.
Sau đó, thông qua Nguyễn Dân Phụng là nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại du lịch và vận tải quốc tế Phước An.
chi nhánh Sài Gòn, có địa chỉ tại quận Bình Tân, tp Hcm, vận chuyển về Việt Nam.
Từ tháng 2 năm 2023 đến khi bị bắt, Long đã đặt mua gần 10.000 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật từ Campuchia với tổng số tiền trên 560 triệu đồng. Cử cán bộ chiến sĩ đi xâm nhập.
từ tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba đến khi bị bắt long đã đặt mua gần mười sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật từ campuchia với tổng số tiền trên năm trăm sáu mươi triệu đồng
Vận chuyển thuốc bảo vệ thực vật từ Campuchia về Việt Nam với tổng khối lượng trên 500 tấn.
Tiếp tục mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tạm giữ thêm ba đối tượng trong đường dây là Nguyễn Trường Vũ.
Giám đốc chi nhánh công ty Phước An, Nguyễn Ngọc Đạt, chú tỉnh Tây Ninh và Lý Văn Thảo, chú tỉnh Bình Phước.
Trong 2 năm gần đây thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ cũng như là Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và lãnh đạo công an tỉnh.
Thì phòng cảnh sát kinh tế đã nỗ lực đấu tranh với các loại tội phạm về tham nhũng kinh tế, chức vụ, buôn lậu, môi trường.
Và mới đây nhất thì phòng cảnh sát kinh tế cũng đã phát hiện cái tội phạm mới trên địa bàn là tội buôn lậu và vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Và đây là nguồn thuốc phải nói rằng là thẩm lậu từ Campuchia về.
Và có thể nói là các cái vụ án về buôn lậu rất là khó khăn.
Cái việc mà bắt các đối tượng ở các cái tỉnh khác thì hết sức là khó khăn vì phải phối hợp với tỉnh bạn.
Thứ hai là phải đảm bảo công tác bí mật.
Đây là vụ buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới đầu tiên mà Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện khởi tố từ trước đến nay.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can 5 đối tượng về các hành vi buôn lậu và vận chuyển trái phép hàng hóa, tiền tệ qua biên giới.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa kiểm tra, phát hiện, tạm giữ số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài không rõ nguồn gốc.
Trước đó khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác thuộc đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Long Xuyên phối hợp công an phường Mỹ Long tiến hành kiểm tra xe Tô Châu trên đường Lý Thái Tổ, phường Mỹ Long.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong các thùng hàng của khách ký gửi vận chuyển có chứa trên 4.000 đơn vị hàng hóa.
Nhãn mát nước ngoài là mỹ phẩm, nhang mũi, thuốc đông y, phụ tùng xe, nước hoa không rõ nguồn gốc xuất xứ, tổng trị giá hàng hóa khoảng 90 triệu đồng.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản, tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục xác minh, làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhằm hỗ trợ đoàn viên người lao động về quê dịp Tết Nguyên đán 2024, Tổ chức Công đoàn Việt Nam phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức chuyến bay công đoàn xuân 2024 và chuyến tàu công đoàn xuân 2024.
Theo đó sẽ có 3 chuyến bay tập trung miễn phí đưa hơn 670 đoàn viên, người lao động làm việc tại các tỉnh, thành phố phía Nam về quê đón Tết.
Và có 30 đến 32 toa tàu miễn phí trên các tuyến tàu Bắc Nam và ngược lại để đưa đón khoảng 2.000 đoàn viên người lao động làm việc tại các tỉnh thành phố phía Nam.
Về quê đón Tết tại các tỉnh thành phố phía Bắc và quay trở lại đơn vị.
Doanh nghiệp làm việc sau Tết. Đối tượng được miễn phí là những đoàn viên người lao động đang làm việc theo hợp đồng lao động tại doanh nghiệp.
Có đóng kinh phí công đoàn trước ngày 30 tháng 11 năm 2023 tại tp hcm, các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh.
Có quê tại tất các tỉnh phía Bắc, từ tỉnh Nghệ An trở ra, có nhu cầu về quê đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 và cam kết quay trở lại doanh nghiệp đơn vị để làm việc sau khi kết thúc kỳ nghỉ.
Liên đoàn Lao động tp Hà Nội vừa có văn bản đề nghị các cấp công đoàn nắm bắt tình hình quan hệ lao động, việc trả lương thưởng cho người lao động dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2024, báo cáo thống kê trước ngày 10 tháng 1 năm 2024.
Theo đó, các cấp công đoàn tập trung thực hiện hỗ trợ người lao động bị giảm thời gian làm việc, mất việc làm, đảm bảo đúng thời gian, đúng quy định, không để sót đối tượng đủ điều kiện hỗ trợ.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh công tác giám sát đối với việc thực hiện nghị định.

Các đơn vị doanh nghiệp, công đoàn cơ sở cần đề nghị người sử dụng lao động thông tin sớm và đầy đủ để người lao động biết rõ về kế hoạch, thời điểm trả lương, nâng lương, trả thưởng và các khoản trợ cấp hỗ trợ cho người lao động trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán, đảm bảo thanh toán đầy đủ, đúng thời hạn theo kế hoạch.